cũng như nội dung trang web mà mã qr đưa tới
bản chất cái mã qr code nó không có khả năng tấn công vào điện thoại
hay là tấn công vào máy tính của người dùng
sau khi mà chúng ta sử dụng điện thoại hay máy tính để chúng ta quét vào cái qr code

cái thông tin của cái qr code đó ví dụ như là số tài khoản hay đường link

thì chúng ta cần phải kiểm tra kỹ xem là cái số tài khoản hay cái đường link này
có đúng là cái số tài khoản của người bán hay không
Sau khi mà chúng ta sử dụng điện thoại hay máy tính để chúng ta quét một cái QR code thì bao giờ cái điện thoại hay máy tính của chúng ta nó cũng sẽ hiển thị cái thông tin của cái QR code đó, ví dụ như là số tài khoản hay đường link. Thì trước khi mà chúng ta thực hiện chuyển khoản hay chúng
Ta bấm vào cái đường link thì chúng ta cần phải kiểm tra kỹ xem là cái số tài khoản hay cái đường link này có đúng là cái số tài khoản của người bán hay không. Sau khi mà chúng ta quét QR code thì để tránh bị nguy cơ lừa đảo thì chúng ta cần phải kiểm tra lại các cái thông tin.
Trước khi mà chúng ta thực hiện các cái thao tác.
Ví dụ như là chuyển tiền hay là bấm vào đường link.
Đồng thời với hình thức lừa đảo QR mới trên.
Người dân tuyệt đối không nhận bưu phẩm mà mình không đặt, không biết rõ nguồn gốc.
Khi phát hiện có trường hợp lừa đảo hình thức trên.
Cần kịp thời báo cho cơ quan công an gần nhất.
Chúng ta không nên nhận bưu phẩm từ những người lạ.
Những cái địa chỉ lạ.
Cần phải xác minh rõ những cái việc là chúng ta nhận là từ đâu.
Kiên quyết không nhận, từ chối nhận.
Nếu như chúng ta không biết rõ những cái nơi mà gửi đến cho mình là ai.
Và trong trường hợp mà khi mà cái bưu phẩm mình nhận được.
Có những cái nội dung liên quan đến việc là nhận quà, nhận phần thưởng.
Và kèm theo đó là việc truy cập vào những cái đường link lạ.
Hoặc là quét mã QR chẳng hạn.
Thì trong trường hợp này chúng ta phải tuyệt đối.
Xác định rằng đây chính là cái thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các đối tượng.
Lừa đảo thông qua các mã QR không còn là chiêu trò mới.
Trước đây đã có rất nhiều trường hợp.
Người dùng sau khi quét mã QR trên các website hoặc email.
Đã bị điều hướng sang một trang lừa đảo.
Bị lấy cắp thông tin tài khoản hoặc dẫn dụ để tải mã độc về thiết bị.
Tuy nhiên, đối tượng lừa đảo ngày một trở nên tinh vi.
Khi linh hoạt rất nhiều các chiêu trò khác nhau.
Vì vậy, người dân cần hết sức cảnh giác và thận trọng.
Công an tỉnh Điện Biên cho biết đã phối hợp cùng các đơn vị liên quan.
Bắt giữ một đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm của công an tỉnh Điện Biên.
Từ tháng 12 năm 2014 về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Sau 10 năm lẩn trốn tại Lào cùng nhiều vũ khí nóng.
Đối tượng là Cứ An Nính.
sau khi sang lào đổi tên thành thong nghị thò sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trước khi trốn có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Điện Biên.
Đối tượng bị bắt tại bản Sì Đa, cụm bản Xốp Hùn, huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì, Lào.
Thu ba khẩu súng, 97 viên đạn súng tự chế và nhiều bi sắt thuốc súng tự chế.
Còn tại Nghệ An vào ngày 16 tháng 3, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với Cục Phòng chống ma túy Bộ Công an Lào.
Và các đơn vị chức năng bắt giữ đối tượng sau 15 năm lẩn trốn.
Vào năm 2009, đối tượng Hạ Y Đía, trú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Bị bắt giữ vì tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thời điểm đó Đía mang thai nên được tại ngoại tại nhà.
Lợi dụng điều này, Hạ Y Đía đã bỏ trốn sang Lào.
Được sự hậu thuẫn của bố mẹ chồng sinh sống lâu năm tại Lào.
Nên sau đó không lâu thì Hạ Y Đía đã được nhập quốc tịch Lào.
Vào ngày 14 tháng 3, tổ công tác đã bắt giữ thành công đối tượng Hạ Y Đía.
Đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ và quần chúng nhân dân.
Hiện nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An.
Đã hoàn tất thủ tục bàn giao đối tượng cho cơ quan chức năng để xử lý theo quy định.